Thì tại nhiều tỉnh miền núi có diện tích đất lâm nghiệp lớn, chính quyền địa phương đã chủ động định hướng cho người dân phát triển kinh tế từ rừng.
Với nhiều chính sách hỗ trợ cụ thể, trồng rừng đã mang lại nguồn thu nhập cao, giúp nhiều hộ thoát nghèo, gia tăng được diện tích rừng che phủ, gắn phát triển kinh tế rừng với bảo vệ rừng.
Thôn Vàng Giọc thuộc xã Bình Trung, huyện Trợ Đồn, tỉnh Bắc Cạn.
Được coi là một trong những điểm sáng về trồng rừng của xã.
Bình quân mỗi năm, thôn trồng được hơn 20 hectare rừng và cũng nhờ thu nhập từ rừng mà bản làng ngày càng đổi thay.
Trẻ em được cắp sách đến trường, cuộc sống của người dân cũng không còn nghèo đói như trước nữa.
Kỳ thu hoạch thì trong tỉnh thì rất rất lớn. Đấy, chính vì vậy là tỉnh ủy, ủy ban cũng chỉ đạo các ngành là thu hút các cái dự án chế biến lâm sản vào tỉnh Bắc Kạn. Ngoài các nhà máy lớn, các cơ sở sản xuất, chế biến lâm sản ở địa phương cũng góp phần bao tiêu sản phẩm rừng trồng, nâng cao giá trị sản phẩm.
Thông qua các cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh gỗ rừng trồng, giá trị sản phẩm tiểu thủ công nghiệp được sản xuất trực tiếp từ gỗ rừng trồng trung bình mỗi năm đạt hàng trăm tỷ đồng.
Trước đây, sản phẩm ván bóc chế biến từ gỗ rừng trồng chủ yếu xuất bán thô sang Trung Quốc.
Nhưng hiện nay, một số nhà máy ván rán sử dụng gỗ bóc làm.
Nguyên liệu đã được xây dựng tại Bắc Kạn nên người dân yên tâm về đầu ra.
Thời gian tới thì nhất là ngành công thương và phối hợp với ngành nông nghiệp sẽ tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh và để thu hút các cái dự án chế biến nông sản và có cái năng lực về các nhà đầu tư ấy, có năng lực về tài chính và đầu tư các cái máy móc thiết bị là tiên tiến hiện đại, thì những cái sản phẩm đó thì mới sản xuất ra những cái sản phẩm đó thì mới đủ sức cạnh tranh để xuất khẩu ra thị.
Có thể thấy trồng rừng gắn với công nghiệp chế biến gỗ tại chỗ là hướng phát triển kinh tế bền vững và đã chứng minh hiệu quả thực tiễn tại tỉnh Bắc Kạn.
Trong bối cảnh rừng tự nhiên vẫn bị xâm phạm tại nhiều nơi trên cả nước.
Thì định hướng để người dân trồng rừng phát triển kinh tế, gia tăng diện tích rừng.

Chế xâm hại đến rừng tự nhiên tại Bắc Kạn là mô hình cần được nhân rộng.
Bởi trồng rừng không chỉ giúp người dân xóa đói giảm nghèo mà còn tạo những tác động rất tích cực đến môi trường.
Nhất là khi chúng ta đang đứng trước rất nhiều thách thức của biến đổi khí hậu.
Thưa quý vị, rõ ràng phát triển kinh tế rừng bền vững là hướng đi hiệu quả để người dân thoát nghèo.
Và thông qua đó, người dân cũng hiểu được.
Trị của rừng và nâng cao nhận thức bảo vệ, không xâm hại đến rừng tự nhiên. Thưa quý vị và các bạn, trên địa bàn huyện Kinh Môn của tỉnh Hải Dương hiện có rất nhiều cơ sở khai thác.
Chế biến vật liệu nằm trong khu dân cư gây ảnh hưởng lớn đến đời sống và đặc biệt là sức khỏe của người dân.
Điều đáng nói là người dân đã rất nhiều lần gửi đơn kiến nghị lên các cấp chính quyền.
Thế nhưng các cơ sở này vẫn tiếp tục hoạt động và tình trạng ô nhiễm vẫn tiếp diễn ngay giữa các khu dân cư.
Xưởng chế biến gỗ này tồn tại trong khu dân cư xóm 3, thôn Hiệp Thượng, xã Hiệp Sơn, huyện Kinh Môn gần một năm nay.
Bụi từ gỗ, mùi sơn và tiếng ồn của máy móc ảnh hưởng không nhỏ tới sinh hoạt hàng ngày của người dân.
Người dân đã nhiều lần kiến nghị lên chính quyền địa phương nhưng chưa được giải quyết rứt điểm.
Tôi làm suốt một ngày bây giờ tiếng ồn cứ ầm ĩ lên, làm từ sáng đến 9 rưỡi tối.
Chưa cả những hôm anh ấy làm cả đêm ấy cả.
Thế thì giờ tiếng ồn thì nó cứ ầm ĩ lên, chúng tôi không thể nào chúng tôi chịu được cả.
Tiếng ồn là cái thứ nhất, cái thứ hai bụi, cái thứ ba là mùi sơn.
Đấy, bây giờ mọi người cứ xuống để xem quan sát hết tổng thể.
Đây, cửa đây, ra vào đây, đống gỗ đây, mà san sát xong rồi xả rác thải đây.
Xong rồi là bay hết vào cái chỗ nhà tôi.
Theo người dân cho biết, xưởng gỗ đã hoạt động từ lâu nhưng chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép hoạt động.
Mặc dù huyện Kinh Môn đã chỉ đạo các ban ngành cũng như chính quyền địa phương tiến hành kiểm tra, xem xét, giải quyết từ nhiều tháng nay.
Thế nhưng rất lạ là xưởng gỗ này vẫn ngang nhiên hoạt động, gây bức xúc lớn trong nhân dân.
Còn tại thôn Hạ Triểu, thị trấn Minh Tân, huyện Kinh Môn, từ nhiều năm nay đã hình thành và tồn tại bãi than ngay sát khu vực dân cư sinh sống.
Những chiếc xe quá tải trọng.
Chở đầy than di chuyển ngày đêm làm ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống và sức khỏe của người dân.
Từ khi có bãi than, con đường của thôn luôn phải oằn mình chịu đựng những lượt xe quá tải trọng liên tục chở than ra vào bất kể ngày đêm.
Bụi than khiến những con đường, những bức tường và cả cây cối trở nên đen kịt.
Trong không khí lúc nào cũng có sự hiện diện của bụi than.
Những tấm biển cấm xe quá tải trọng như thế này đã được dựng lên.
Thế nhưng không khó để bắt gặp.
Vài chiếc xe chở than vẫn đều đặn đi qua con đường dân sinh.
Và để bảo đảm việc hoạt động liên tục của bãi than thì hầu hết các xe chở than quá tải trọng lại chạy qua một con đường chắn ngang cánh đồng.
Dân chúng tôi chặn xe thì họ này thành lập ra một con đường chắn là con đường từ kia chạy vào đây thì để cho các ngành than nó hoạt động liên tục.
Chứ họ không ngăn chặn gì là cấm xe quá khổ, quá tải cả.
Họ chắn là họ chắn những cái đường dân ở thân sinh ra.
Thế nhưng mà lại họ chắn giữa cánh đồng như thế này.
Họ lại làm để ảnh hưởng đến bà con là cấy lúa và môi trường sống của mọi người dân.
Nên là nó thiệt hại rất lớn.
Bụi than khiến những cây lúa khó phát triển, những ngôi nhà ám màu đen.
Và quan trọng hơn là người dân, từ người già đến trẻ nhỏ, cứ ngày ngày hít thở bầu không khí đầy bụi than.
Rất nhiều người dân trong thôn đã bị nhiễm bệnh về đường hô hấp.
Sức khỏe của họ cứ bị mài mòn từng ngày vì bụi than.
Và cũng như người dân tại xã Hiệp Sơn, nhiều hộ dân cư ở đây cũng đã phản ánh thực trạng trên đến các cơ quan chức năng.
Thế nhưng cho đến nay, họ vẫn phải chấp nhận cảnh bụi than đen kịt, mù mịt như thế này.
Những cơ sở kinh doanh giữa lòng khu dân cư gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống sức khỏe của người dân.
Đang rất cần sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
đón xem chương trình vì môi trường bền vững phát sóng mười h sáng thứ bảy hàng tuần trên kênh truyền hình nhân dân

Thưa quý vị và các bạn, trên địa bàn xã Phụng Thượng hiện vẫn còn gần 200 cá thể gấu bị nuôi nhốt.
Tại những trang trại gấu gần khu vực trường tiểu học Phụng Thượng.
Chính vì vậy mà trong suốt 2 năm qua, Tổ chức Động vật châu Á đã tích cực thực hiện nhiều hoạt động tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức bảo tồn loài gấu cho các em học sinh của trường.
Vừa qua, Tổ chức Động vật châu Á đã phối hợp cùng Ban giám hiệu trường Tiểu học Phụng Thượng.
Tổ chức lễ hội đổi cây bảo vệ gấu để trao giải thưởng cho phong trào trồng cây thảo dược.
Thay thế mật gấu của các em học sinh.
Và trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng đến với hoạt động lý thú này.
Trường tiểu học Phụng Thượng có hơn 850 em học sinh và cách cổng trường học của các em không xa.
Vẫn còn rất nhiều trang trại nuôi nhốt gấu lấy mật tồn tại trên địa bàn.
Chỉ riêng tại Phụng Thượng, hiện có tới gần 200 cá thể gấu vẫn đang bị nuôi nhốt.
Trong các trang trại tư nhân hoặc hộ gia đình.
Chiếm tới gần 1/4 số lượng gấu bị nuôi nhốt trên cả nước.
Chính vì vậy, Tổ chức Động vật châu Á đã tổ chức nhiều hoạt động tuyên truyền tại trường.
Để chính các em trở thành những tuyên truyền viên nhỏ tuổi bảo vệ gấu.
Mới đây nhất, toàn bộ học sinh của trường tiểu học Phụng Thượng.
Đã cùng tham gia cuộc thi trồng cây thảo dược thay thế mật gấu.
Sau 2 tháng phát động, hầu hết các em học sinh của trường đều tự tay trồng được rất nhiều loại cây thảo dược.
Và trong lễ hội đổi cây bảo vệ gấu này, các em đều rất hào hứng trưng bày thành quả của mình.
Sau 2 năm thực hiện cái chung tay bảo vệ loài gấu, từ khi là tổ chức thi vẽ tranh.
Sau đó là tổ chức là trồng cây. Cho đến hôm nay thì chúng tôi thấy là cái chuyển biến trong nhân dân cũng đã có chuyển biến đáng kể.
Đó là học sinh là về là tuyên truyền cho cha mẹ học sinh về cái bảo vệ loài gấu.
Và trồng các cái cây để mà thay thế cho mật gấu.
Từ những cái việc rất nhỏ này nhưng mà chúng ta sẽ không thể tưởng tượng rằng là các bé đã được vẽ vào đó một tình thương rất là lớn.
Tình thương đối với tất cả mọi thứ xung quanh mình.
Biết thương những động vật, biết bảo vệ động vật, biết trồng cây, biết xây dựng cái thế giới này hay là cái đất nước của mình.
Nói chung là các bé đã biết được những cái điều như thế, mặc dù rất nhỏ thôi, nhưng mà bao giờ cũng giống như một cái mầm cây nhỏ.
Khi được ươm lên sẽ lớn.
Tự nhận về hạt giống, tự tay gieo trồng và chăm sóc những giống cây thảo dược.
Các em học sinh đã mang đến lễ hội rất nhiều cây được chăm bón cẩn thận.
Cho thấy sự yêu thích với các hoạt động thiên nhiên nói chung và bảo tồn gấu nói riêng.
Con được cô con lựa chọn trồng cây tốt và đến ngày hôm nay thì cây của con đã rất lớn rồi và đã ra hoa.
Đối với các bé để trồng ươm một cái hạt để.
Một chiếc cây ngày hôm nay là một điều không dễ dàng đối với tuổi của các bé còn nhỏ xíu à.
Rồi lại viết những cái câu rồi trang trí cho những cái cây của mình nữa.
Rồi để kêu gọi về bảo vệ động vật nữa.
Thì Hương thấy rằng thật sự những cái điều đó không hề nhỏ như tuổi của các bé một chút nào hết.
Và Hương mong rằng tất cả khán giả hãy cùng ủng hộ hành động này.
Hôm nay là cũng cái bước đầu tiên.
Chúng ta kêu gọi cộng đồng tại xã Phụng Thượng là cùng tay nhau trồng những cái cây thảo dược có tác dụng thay thế cho mật gấu.
Mà những cái cây thảo dược này rất thân thiện với môi trường.
Mà thay vì sử dụng mật gấu như là rất phổ biến tại xã Phụng Thượng thì chúng ta nên chuyển sang cái mô hình là nên sử dụng thảo dược.
Mà hiện nay là hôm nay thấy các cháu là mang đến là gần 800 các loại cây thảo dược á.
Có thể thấy được một thì tôi rất phấn khởi.
Các cháu đây là thế hệ tương lai của chúng ta.
Mặc dù các cháu vẫn còn trẻ.
Nhưng mà các cháu là sau này là người sẽ đi đầu trong cái phong trào bảo vệ môi trường cũng như bảo vệ loài gấu.
Mà hơn nữa là tôi thấy là nếu mà chúng ta mà tiếp cận với các cháu để các cháu tuyên truyền cho chúng tôi thì tốt hơn nhiều.
Vì một số bố mẹ các cháu ở đây cũng nuôi gấu hoặc là hàng nuôi gấu.
Mà rất khó với chúng tôi để thuyết phục những người nuôi gấu.
Người ta từ bỏ cái việc nuôi gấu.
Mà tôi hy vọng là các cháu sẽ làm việc đấy tốt hơn.
Trong tương lai, nhà trường chúng tôi cũng muốn nhân rộng các cái chương trình này.
Để lồng ghép vào trong các chương trình học để giáo dục các em.
Trước hết là cá nhân các em nó đã nắm được và hiểu biết về cái bảo vệ loài gấu.
Tác dụng của các cái loại cây để mà trồng cây để mà thay thế cho mật gấu.
Thì chúng tôi cũng sẽ vẫn đồng hành và lồng ghép vào trong những cái chương trình để mà giáo dục các em.
Cuộc thi trồng cây thảo dược thay thế mật gấu.
Không chỉ dạy cho các em học sinh.
Thêm kiến thức trong việc bảo vệ gấu.
Mà còn giúp các em hiểu hơn về cách tái chế nhựa thành vật dụng có ích.
Và quan trọng hơn cả.
Sự tham gia nhiệt tình của các em với cuộc thi.
Cũng đã giúp phụ huynh các em phần nào hiểu hơn về công tác bảo tồn gấu.
Dần thay đổi được nhận thức trong việc nuôi nhốt gấu.
Quý vị thân mến.
Những hình ảnh đáng yêu của các em học sinh trong lễ hội đổi cây bảo vệ gấu vừa rồi.
Đã kết thúc thời lượng của chương trình tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.